Mặc dù thủ đoạn giả danh công an thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản không còn mới.
Đã được các lực lượng chức năng gióng lên hồi chuông cảnh báo nhiều lần.
Thế nhưng tình trạng này vẫn liên tiếp diễn ra.
Mới đây tại Hà Nội lại xuất hiện một đối tượng tự nhận mình là đại tá công an.
Đang công tác một đơn vị Bộ Công an có khả năng tác động vay được vốn ngân hàng.
Đối tượng Đậu Thị Hương, 48 tuổi, trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã tiếp cận các doanh nghiệp có nhu cầu cấp bách về nguồn vốn.
Nhưng không đủ điều kiện vay tại các tổ chức tiến dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thế nhưng y đã nhanh chóng bị cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội thực hiện lệnh bắt khẩn cấp về hành vi trên.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Đậu Thị Hương chỉ học hết lớp 10 rồi làm việc tự do.
Đối tượng tự quảng cáo bản thân có mối quan hệ thân thiết với lãnh đạo Bộ Công an.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam nên có khả năng cấp vốn cho các doanh nghiệp hoặc xin vào ngành công an.
Theo đó, Hương đã tự nhận hàng chục tỷ đồng của nhiều cá nhân doanh nghiệp thuộc nhiều tỉnh.
Thành trong cả nước. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hương.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hành vi vi phạm của đối tượng.
Như hồ sơ vay vốn, hồ sơ thẩm tra lý lịch theo mẫu của Bộ Công an.
Đơn xin xét tuyển vào lực lượng công an nhân dân.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Đậu Thị Hương.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.